Dù đã được cảnh báo rất nhiều trên các phương tiện truyền thông, nhưng nhiều người dân khi gặp vấn đề về sức khỏe vẫn tự ý điều trị tại nhà mà không đi khám bác sĩ, để lại hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Thông tin từ Bệnh viện E cho biết, đơn vị này mới đây đã tiếp nhận trường hợp nam bệnh nhân bụng to lên bất thường, đau lưng dữ dội, hoại tử thận do tự ý điều trị tại nhà.
Trước đó, bệnh nhân đi khám phát hiện sỏi thận và được chỉ định tán sỏi để điều trị nhưng đã từ chối và về tự uống thuốc nam để thải độc.
Đến khi cơ thể có những bất thường mới đi khám tại bệnh viện.
Theo bác sĩ Nguyễn Đình Liên, trưởng khoa phẫu thuật tiết niệu và nam học, Bệnh viện E, sau khi thăm khám, bước đầu chẩn đoán bệnh nhân bị mất hoàn toàn chức năng thận trái, căng tròn to như quả bóng.
Vì vậy, các bác sĩ buộc phải cắt bỏ thận và cố gắng bảo tồn quả thận còn lại.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cũng từng điều trị cho một bệnh nhân 58 tuổi ở xã E Cli, huyện Crong Park bị đau bụng dưới, sốt cao.
Sau đó gia đình tự mua thuốc về uống kèm truyền nước 3 ngày thì tình trạng đau bụng ngày càng nặng, chân, tay và bụng trướng lên, phù da, da dẻ chuyển sang màu vàng.
Bệnh nhân được chuyển đến bệnh viện trong tình trạng khó thở, suy thận, sốt, mệt, nhiễm trùng máu.
Ngay lập tức, bệnh nhân được làm các xét nghiệm cần thiết và được chẩn đoán sỏi hai bên, gây bế tắc đường tiết niệu, thận ứ mủ, suy thận.
Bác sĩ Nguyễn Ngọc Hoàng, trưởng khoa thận tiết niệu, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, để cứu trường hợp này, trước tiên bác sĩ đặt ống cấp cứu để ống xuyên qua viên sỏi và tháo mủ từ quả thận xuống bàng quang thì chức năng thận, nhiễm trùng máu mới được cải thiện.
Sau khi giải quyết được vấn đề nhiễm khuẩn mới mổ sỏi thận cho bệnh nhân, sau khi mổ, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân đã trở lại bình thường.
Được biết, trung bình một ngày, khoa thận tiết niệu tiếp nhận điều trị và phẫu thuật từ 25 đến 30 bệnh nhân bị sỏi thận, trong đó có đến 60% bệnh nhân đến bệnh viện muộn.
Việc nhập viện muộn có thể để lại nhiều biến chứng nguy hiểm như thận bị ứ nước, suy thận, có trường hợp phải cắt bỏ thận hoặc phải chạy thận.
Nguyên nhân khiến bệnh nhân đến viện muộn là vì biểu hiện của bệnh sỏi thận âm thầm, chỉ đau tức lưng nên nhiều người chủ quan hoặc nghĩ bị đau cột sống, gai cột sống, thoái hóa cột sống và điều trị các bệnh này mà không đi kiểm tra sức khỏe.
Đặc biệt, theo bác sĩ Hoàng, đáng lo ngại nhất là có rất nhiều người nghe theo quảng cáo trên mạng xã hội hoặc truyền miệng nên tự ý mua thuốc về điều trị, uống các loại thực phẩm chức năng tan sỏi hoặc các bài thuốc nam thảo dược để điều trị sỏi thận.
Đó cũng là lý do khiến 60% bệnh nhân mắc bệnh lý sỏi thận đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên trong tình trạng đã bị biến chứng ứ nước, suy thận.
Vì vậy, nhiều trường hợp đến bệnh viện khi sức khỏe đã chuyển biến xấu như yếu, mệt, thiếu máu, da nhợt nhạt hay đau đầu, chóng mặt, da sạm, cao huyết áp, rối loạn điện giải, suy thận nặng và những trường hợp này thì sức khỏe rất khó hồi phục.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cũng từng tiếp nhận một bệnh nhân nữ 60 tuổi tự ý uống thuốc nam điều trị sỏi thận.
Sau 10 ngày, bà thấy tổn thương da, đỏ thẫm, tổn thương bọng nước nhăn nheo, trợt da, hoại tử da rải rác tay chân, thân mình, sau đó nhanh chóng lan toàn thân.
Sau thăm khám, người bệnh được chẩn đoán dị ứng thuốc thể ten, hay còn gọi là hoại tử thượng bì nhiễm độc sau dùng thuốc nam điều trị sỏi thận và chỉ định nhập viện điều trị.
Được biết, trước đó người bệnh có tiền sử khỏe mạnh, chưa phát hiện tiền sử dị ứng thuốc.
Chia sẻ về căn bệnh này, Thạc sĩ bác sĩ Huỳnh Nguyễn Trường Vinh, trưởng khoa ngoại tiết niệu, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Khi không được điều trị hoặc là không điều trị đúng thì sỏi thận có thể đưa đến các biến chứng như là viêm thận bể thận, sốc do sỏi gây tắc nghẽn hoàn toàn làm cho thận ứ nước nhiễm trùng, ứ mủ, hoặc là bệnh nhân có thể bị suy thận. Khoa ngoại.

khi không được điều trị hoặc là không điều trị đúng thì sỏi thận có thể bị suy thận
khi không được điều trị đúng thì sỏi thận có thể gây tắc nghẽn hoàn toàn làm cho thận ướt nước nhiễm trùng ướt mũ hoặc là bệnh nhân có thể bị suy thận
Tư vấn và có hướng điều trị phù hợp tùy tình trạng bệnh, vị trí viên sỏi, kích thước viên sỏi, bệnh lý nền, tuổi tác của bệnh nhân mà bác sĩ sẽ có những chỉ định cụ thể.
Trường hợp sỏi nhỏ không có chỉ định phẫu thuật, bác sĩ sẽ điều trị viêm nhiễm, điều trị tăng dòng chảy để đẩy viên sỏi ra ngoài.
Trường hợp sỏi lớn, bác sĩ sẽ có chỉ định phẫu thuật.